Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Tạ Văn Thường.
Sinh năm 1982, trú tại xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 12 năm 2021, Tạ Văn Thường đã sang nhà và dùng dao chém vào đầu bàn tay trái của chị Nông Thị An.
Là em dâu của Thường. Hậu quả chị An bị thương tật 55.
Tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, Tạ Văn Thường bị mất khả năng nhận thức và khả năng điều khiển hành vi do bị bệnh rối loạn thần kinh bởi dùng rượu thường xuyên.
Tuy nhiên bị cáo vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định.
Tại phiên tòa, bị cáo Tạ Văn Thường thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Tạ Văn Thường 10 năm tù về tội giết người.
Tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Triệu Trọng Ly, 24 tuổi, trú tại xã Ea Huy, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phạm Hoài Kỳ, chú tại xã Cư Mốt, huyện Ea H'leo.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 9 tháng 11 năm 2020, khi Ly cùng bốn người bạn có tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Thì thấy nhóm của anh Kỳ đang trú mưa gần đó liên tục rú ga nẹp.
Xe máy nên Ly đã vào nhà lấy một con dao đi ra đe dọa nhóm của Kỳ.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau, Ly đã cầm dao chém liên tiếp bốn nhát vào đầu.
Tay và chân của Kỳ gây thương tật mười chín.
Vào ngày 7 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Ly 11 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Ly có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên phạt Triệu Trọng Ly y án cấp sơ thẩm.
Từ mâu thuẫn giao thông mà khoảng 30 thanh thiếu niên đã hẹn nhau để giải quyết bằng hung khí.
Và ngày hôm nay ngày 20 tháng 8, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ 19 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Nẹp bô lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Lê Trí Nhân.
Sau đó Nhân đã rủ thêm 18 đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế, mã tấu, kiếm nhật và rượu.
Đi tìm chém Phát nhiều nhát gây thương tích và đứt hai ngón tay.
Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Phát bị thương tích nặng đang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Quá trình truy xét đến 20 h ngày 19 tháng 8, lực lượng công an đã đưa 19 đối tượng về trụ sở làm việc.
Một đường dây mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang, phát hiện một lượng lớn ma túy được cất giấu và phân chiêng.
Ngay trong khu dân cư. Điều đáng nói hơn là các đối tượng còn tàng trữ cả súng ngắn để sẵn sàng.
Chống trả lại lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự đối với Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh.
Trong đó Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Sau khi lấy ma túy về tập kết tại nhà của Hạnh, vào chiều ngày 18 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tăng.
Hải, Thanh cùng hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 300 gam ma túy đá.
Một khẩu súng rulo và 35 viên đạn đầu trì và nhiều vật chứng dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Còn tại Bến Tre, một nhóm thanh niên bị bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy tại.
Sở karaoke Duy Hiền thuộc phường 6 thành phố Bến Tre.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện có 14 người đang tham gia hát karaoke.
Qua test nhanh phát hiện có 13 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, chủ cơ sở kinh doanh karaoke Duy Hiền cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Về an ninh trật tự, giấy đăng ký kinh doanh và hoạt động quá giờ quy định.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mời các thanh niên trên về trụ sở công an để làm việc.
Thưa quý vị, tạo vỏ bọc dưới.
Người giàu có hoặc những người kinh doanh thành đạt, sau đó tiếp cận, làm quen và tạo dựng mối quan hệ thân thiết.
Với những người nhẹ dạ cả tin rồi lấy lý do là cần vốn để mở rộng làm ăn kinh doanh.
Hoặc kêu gọi hùn vốn để cùng làm ăn và từ đó hỏi vay tiền hoặc nhờ những người mới quen biết vay tiền.
Và với thủ đoạn này thì đối tượng đã lừa đảo và chiếm đoạt của nhiều người với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Ngày 16 tháng 8, công an huyện Lâm Thao.
Tỉnh Phú Thọ tiếp nhận trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa Mai, trú tại khu 6, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Với nội dung trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Chị Mai bị một người phụ nữ giới thiệu tên là Hoàng Thị Lan, sinh năm 1980.
Ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông lừa đảo, chiếm đoạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Chị Mai đã nhiều lần dò theo địa chỉ mà người này cung cấp.
Thì được biết tất cả những thông tin về nhân thân, lai lịch, gia đình của người này đều là giả.
Đầu tiên là nó xuống nhà em làm tóc ạ. Xong đấy thì nó bảo là nó thấy nhà em ở cổng chợ.
Gửi hàng cho em bán. Nó gửi em bán thì em bán cho nó một thời gian.
Thì bắt đầu là nó xuống nhà em nó thuê quán. Thuê quán xong đấy thì nó nhờ nó thuê em ra bán thuê cho nó.
Thì trong quá trình bán thuê thì em thấy nó cũng buôn bán được.
Em theo dõi thì em thấy nó cũng kiểu cũng là người biết làm ăn ấy.
Thì xong nó cứ hỏi em là nó vay tiền để nó đi lấy hàng.
Sau khi tiếp nhận trình báo của bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã tiến hành xác minh.
Từ đó xác định người có tên Hoàng Thị Lan thực chất là Nguyễn Thị Hương.
Sinh năm 1987, ở khu 6, xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đây là đối tượng trước đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ sau 2 ngày tiếp nhận trình báo của bị hại.
Ngày 18 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã bắt được Hương khi đối tượng này đang lẩn trốn.
Môn, tp hcm. Bước đầu đối tượng Hương khai nhận biết gia đình chị Mai có điều kiện.
Nên đã giả lấy tên là Lan đến thuê cạnh nhà chị Mai để tiếp cận làm quen.
Để tạo niềm tin, Hương còn thường xuyên giới thiệu với chị Mai.
Chồng làm cán bộ địa chính huyện Tam Nông và việc làm ăn buôn bán của Hương.
Đang rất thuận lợi, doanh thu hàng trăm triệu mỗi tháng.
Những lần đầu Hương hỏi vay chị Mai vài chục triệu đồng và trả lãi đúng hẹn.
Sau khi đã tạo được niềm tin với chị Mai, đối tượng hỏi vay chị Mai với số tiền lớn.
Rồi chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn tương tự, Hương đã lừa đảo nhiều người với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng. Em bảo là hai vợ chồng. Hai vợ chồng anh Hải làm đâu? Em chỉ nói anh Hải làm địa chính thôi chứ em không nói làm ở đâu. Tổng số tiền chị đã vay của chị Mai là bao tiền? Tổng thì là tròn là 1 tỷ 750. 1 tỷ 750 triệu. Vâng. Thông qua cái vụ việc trên thì cơ quan điều tra khuyến cáo đối với người dân.
Thứ nhất là khi thực hiện bất kỳ cái giao dịch nào thì xác định nhân thân chính xác một con người là những ai, phải xác định được, kiểm chứng được.
Những giao dịch và khả năng tài chính của những người cho vay.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao.
Tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Vụ việc này cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai nhẹ dạ cả tin.
Dễ dàng trao hàng tỷ đồng cho những người mà mình không biết rõ nhân thân, lai lịch.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.